Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm tại trạm thu phí không dừng.
Đồng thời dự thảo kế hoạch phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm tại khu vực này.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu các cục quản lý đường bộ khu vực chuẩn bị tổ chức một tổ công tác là công chức thanh tra, phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Để xử lý các vi phạm về việc dừng đỗ không tuân thủ đi đúng làn đường, hiệu lệnh của người điều hành giao thông tại các trạm thu phí.
Vụ pháp chế thanh tra chủ trì phối hợp với vụ an toàn giao thông tổ chức kiểm tra hiện trường các trạm thu phí về việc triển khai thực hiện các văn bản chỉ đạo của Tổng cục.
Kịp thời chấn chỉnh và có biện pháp xử lý đối với đơn vị chậm triển khai thực hiện.
Ngoài ra đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm tại trạm thu phí.
Đồng thời dự thảo kế hoạch phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm, dự kiến ngày 11 tháng 11 tới.
Bắt đầu thực hiện tại một số trạm thu phí trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.